Tổng cục Thuế yêu cầu các cục thuế tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tổ chức quán triệt, phổ biến đầy đủ các nội dung của thông tư 07.
Và các nội dung mới liên thông đăng ký kinh doanh và đăng ký thuế đến các phòng, các tri cục thuế trực thuộc.
Theo hướng dẫn của thông tư 07, mỗi hợp tác xã được cấp một mã số duy nhất gồm 10 chữ số, gọi là mã số hợp tác xã.
Mã số này đồng thời sẽ là mã số thuế của hợp tác xã.
Trường hợp Tổng cục Thuế từ chối cấp mã số hợp tác xã thì phải gửi thông tin sang hệ thống thông tin quốc gia về đăng ký hợp tác xã.
Trong đó nêu rõ lý do từ chối để cơ quan đăng ký hợp tác xã thông báo cho hợp tác xã.
Giữa tuần qua, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX đã tổ chức phiên đấu thầu trái phiếu chính phủ do Kho bạc Nhà nước phát hành.
Kết quả phiên đấu thầu đã huy động được tổng cộng gần 2.700 tỷ đồng.
Theo đó, tổng khối lượng gọi thầu là 3.000 tỷ đồng với các kỳ hạn 7 năm, 10 năm, 15 năm và 20 năm.
Kết quả phiên đấu thầu đã huy động được tổng cộng là 2.692 tỷ đồng.
Cụ thể, trái phiếu kỳ hạn 10 năm huy động được 942 tỷ đồng với lãi suất trúng thầu là 4,67% trên một năm.
Trái phiếu kỳ hạn là 15 năm, huy động được 1.000 tỷ đồng với lãi suất trúng thầu là 5.

Trái phiếu kỳ hạn là 20 năm, huy động được 500 tỷ đồng với lãi suất trúng thầu là 5,63% trên một năm.
Và phiên thầu phụ kỳ hạn 20 năm đã huy động được hết 250 tỷ đồng với lãi suất là 5,63% trên một năm.
Như vậy, kể từ đầu năm 2019, Kho bạc Nhà nước huy động được 96.672,5 tỷ đồng trái phiếu chính phủ.
Thông qua hình thức đấu thầu tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX.
Ủy ban châu Âu EC đã công bố dự thảo ngân sách Liên minh châu Âu EU năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó sẽ tập trung vào các vấn đề thúc đẩy nền kinh tế cạnh tranh, an ninh, đoàn kết và biến đổi khí hậu.
Theo đó, EC đề xuất 168 tỷ euro trong ngân sách EU, bao gồm cả Anh, do hiện tại nước này vẫn chưa ngã ngũ với kế hoạch rời EU.
Như vậy, Anh sẽ vẫn thực hiện toàn bộ các quyền và nghĩa vụ đối với EU.
Dự thảo ngân sách được đưa ra nhằm tối ưu hóa ngân sách đối với các chương trình hiện nay.
Cũng như thực hiện một số sáng kiến mới nhằm thúc đẩy châu Âu có thêm các giá trị phù hợp với những ưu tiên được EC đưa ra.
Với hơn 83 tỷ euro trong ngân sách cam kết sẽ dành để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, hỗ trợ các vùng ở châu Âu.
Cho thanh niên và hệ thống định vị toàn cầu riêng của châu Âu mang tên Galileo.
Ngoài ra, khoảng 21% trong tổng số ngân sách đề xuất sẽ được dành để giải quyết các vấn đề về biến đổi khí hậu.
Theo Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc, thu nhập bình quân đầu người của Hàn Quốc năm 2018 đạt mức kỷ lục hơn 33.000 đô la Mỹ.
Tăng hơn 2.000 đô la Mỹ so với đánh giá đưa ra trước đó do sự điều chỉnh 5 cơ sở đánh giá nhằm khớp số liệu của Hàn Quốc với các quốc gia khác.
Theo lần điều chỉnh mới nhất, Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc BOJ thay đổi 5 cơ sở từ 210 sang 2000.
Dẫn tới thay đổi trong tổng sản lượng và giá trị cộng thêm của từng ngành công nghiệp.
Từ đó cấu thành một nguồn số liệu và kiểm kê kinh tế hoàn toàn mới.
Kết quả là, tổng thu nhập quốc dân GNI trên đầu người đã đạt 33.434 đô la Mỹ trong năm 2000.
Cao hơn so với mức 31.349 đô la Mỹ trước khi thay đổi năm tham chiếu.
Bên cạnh đó, Bo nhận định nhờ lần điều chỉnh này, tổng sản phẩm quốc hội GDP danh nghĩa của năm 2015 đã được nâng lên 6%.
Còn mức tăng trưởng hàng năm của GDP được đẩy lên trung.

Thưa quý vị, xung đột thương mại Mỹ-Trung đã, đang và sẽ có những tác động lớn trái chiều tới nền kinh tế Việt Nam.
Trong đó thị trường vốn tài chính tiền tệ vốn rất nhạy cảm trước những rủi ro ngoại sinh sẽ là một trong những thị trường chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia kinh tế, tác động tiêu cực sẽ có tính chất ngắn hạn, trong khi tác động tích cực có tính chất dài hạn hơn.
Trên thị trường thế giới tuần qua, rủi ro gia tăng khi những mâu thuẫn xung đột giữa các nền kinh tế lớn ngày càng sâu sắc và khó đoán định hơn.
Đối đầu Mỹ-Trung Quốc không còn dừng lại ở xung đột thương mại mà đã mở rộng sang lĩnh vực công nghệ và các lĩnh vực khác.
Giới quan sát đang lo ngại về một cuộc chiến tranh lạnh giữa hai siêu cường kinh tế.
Thực tế cũng cho thấy tính từ đầu năm đến nay, tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng đã tăng khoảng 0,8%, trong khi tỷ giá giữa đô la Mỹ và nhân dân tệ đã tăng tới 2,5.
Theo Ngân hàng Nhà nước, tỷ giá tăng trong những ngày qua chủ yếu do những thông tin gần đây về đàm phán thương mại Mỹ-Trung.
Làm gia tăng quan ngại thị trường về khả năng xung đột thương mại quốc tế diễn biến tiêu cực.
Đồng thời, việc đồng nhân dân tệ tiếp tục giảm giá đã tác động mạnh tới tâm lý thị trường ngoại tệ trong nước, từ đó gây áp lực tới tỷ giá.
Một cái thông điệp ấy.
Mà ngân hàng nhà nước đưa ra đó là có thể bán ngoại hối để mà ổn định cái tỷ giá hối đoái.
Trong bối cảnh mà chiến tranh thương mại Mỹ Trung, trong bối cảnh mà giá xăng dầu tăng.
Trong bối cảnh mà lạm phát tăng thì theo tôi đấy là một cái thông điệp ổn định tâm lý của thị trường.
Và trên thực tế thì chúng ta cũng nhờ có xuất khẩu tốt, nhờ.
FDI vào nhiều thì hiện nay cái dự trữ của chúng ta khá dồi dào để mà có thể kiểm soát được bất kỳ cú sốc nào của thị trường.
Việt Nam là một nền kinh tế quy mô nhỏ nhưng có độ mở lớn.
Trong bối cảnh rủi ro ngoại sinh gia tăng với diễn biến phức tạp khó lường.
Trong khi nội tại nền kinh tế còn nhiều vấn đề cần xử lý.
Thì rất dễ bị tổn thương trước các biến động, cú sốc từ bên ngoài.
Cụ thể, Việt Nam chịu tác động bởi chính sách tiền tệ của hai quốc gia có quan hệ mậu dịch lớn nhất.
Là Mỹ cho thị trường xuất khẩu và Trung Quốc cho thị trường nhập khẩu.
Theo đó, chính sách lãi suất của Mỹ có tác động mạnh đến tỷ giá, lãi suất ngoại thương và đầu tư của Việt Nam.
Trong khi chính sách tỷ giá của Trung Quốc có tác động trực tiếp ít nhất đến tỷ giá và ngoại thương.
Trong đó là có cái cảnh báo đến cái tác động của cái việc Fed tăng lãi suất đến nền kinh tế thế giới và đến cái dòng vốn của nước ngoài vào thị trường Việt Nam.
Cái thứ hai là cảnh báo về cái ảnh hưởng của chiến tranh thương mại.
Và cái thứ ba ấy, là cũng đã có cảnh báo là về cái khả năng nếu như Fed cứ tiếp tục nó gia tăng lãi suất.
Thì cái dòng vốn của nước ngoài chảy ra.
Thế thì cái đó họ cũng có thể là nó phải chăng nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái tình hình Việt Nam.
Việc đô la Mỹ mạnh lên khiến nhân dân tệ mất giá lớn.
Kéo theo sự mất giá của các nền kinh tế mới nổi.
Trong đó có Việt Nam, đã tạo ra hiện tượng bán dòng trên thị trường chứng khoán liên tiếp.
Của khối nhà đầu tư nước ngoài ở các thị trường và là một trong những nguyên nhân khiến các thị trường suy giảm mạnh.
Mặc dù nền kinh tế Việt Nam được đánh giá là năng động, tăng trưởng cao.
Hưởng lợi phần nào từ những xung đột thương mại.
Do vậy, thị trường chứng khoán Việt sẽ không tránh khỏi các ảnh hưởng tiêu cực trong ngắn hạn.
Từ xu hướng dòng vốn đầu tư toàn cầu tìm đến nơi trú ẩn an toàn.
Tuy nhiên, theo nhiều nhà phân tích thị trường thì cơ hội và những điều chỉnh tích cực lại đến từ chính những biến động này.
nó kéo được nhà đầu tư nước ngoài từ trung quốc sang việt nam
Và tạo thêm cơ hội cho cộng đồng doanh nghiệp. Thứ hai là cái Việt Nam tham gia sâu rộng hơn vào cái chuỗi giá trị toàn cầu. Và thứ ba là cái chi phí lao động của Việt Nam cạnh tranh hơn. Nó cũng là những yếu tố giúp kéo được cái nhà đầu tư nước ngoài từ Trung Quốc sang Việt Nam. Và trong cái bối cảnh ấy thì rõ ràng việc chúng ta có thêm nhà đầu tư nước ngoài chỉ là một điều kiện tương đối thuận lợi.
Xung đột thương mại Mỹ Trung diễn ra sẽ gây ra biến động trên thế giới về tỷ giá, chứng khoán.
Và từ đó sẽ tác động đến thương mại, xuất nhập khẩu và sự dịch chuyển dòng vốn đầu tư.
Điều đó đòi hỏi chính phủ, các bộ ngành, doanh nghiệp, định chế tài chính phải theo dõi sát sao diễn biến chiến tranh thương mại.
Biến động trên thị trường tài chính, tiền tệ quốc tế, từ đó đưa ra các kịch bản phù hợp và ứng xử can thiệp kịp thời, linh hoạt, chủ động.
Đồng thời chú trọng tăng khả năng chống chịu của nền kinh tế, của thị trường tài chính tiền tệ với các cú sốc bên ngoài.
Thông qua việc đẩy nhanh xử lý những tồn tại, tăng các gối đệm như dự trữ ngoại hối, an toàn vốn.
Cùng với việc tích cực dùng các công cụ quản lý rủi ro tỷ giá, lãi suất, phát sinh tài chính.
Nhằm tận dụng cơ hội, giảm thiểu rủi ro đối với nền kinh tế Việt Nam nói chung và thị trường tài chính tiền tệ nói riêng.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, nền kinh tế Việt Nam đạt tốc độ tăng trưởng kinh tế rất cao, thu hút nhiều dòng vốn đầu tư nước ngoài cao.
Tuy nhiên, có nhiều vấn đề cần giải quyết để Việt Nam tận dụng được cơ hội lịch sử này. Một trong số đó là nâng cao năng suất lao động.
Theo các chuyên gia kinh tế, khi các động lực tăng trưởng kinh tế đã dần tới hạn.
Cách thức tăng trưởng cũ như chủ yếu dựa vào việc gia tăng vốn đầu tư, tham dụng lao động chi phí thấp và khai thác tài nguyên đã không còn phù hợp.
Thì đòn bẩy cho tăng trưởng bền vững chính là vấn đề tăng năng suất.
Tăng năng suất lao động đang ngày càng đóng vai trò quyết định đối với tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Tuy nhiên thì các doanh nghiệp nội địa hầu như chưa kết nối được vào chuỗi giá trị toàn cầu của các công ty.
Tập đoàn xuyên quốc gia lớn nên chưa tận dụng được tính lan tỏa của tri thức, công nghệ và năng suất lao động từ các công ty.
Tập đoàn xuyên quốc gia vào doanh nghiệp trong nước.
Ngoài ra, quá trình cổ phần doanh nghiệp nhà nước còn chưa được như mong muốn.
Việc phân bổ nguồn lực của các doanh nghiệp nhà nước còn hạn chế.

Nhất quán về năng suất và khả năng cạnh tranh, trong đó có tính đến những cái phạm vi giới hạn về dữ liệu. Chúng tôi cho rằng kết quả nghiên cứu của nhóm nghiên cứu là một trong những cái thông tin rất quan trọng cho cái quá trình xây dựng cái chiến lược kinh tế xã hội 2021-2030 cũng như là cái kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 2021-2025.
Với mục tiêu khẳng định vai trò và vị thế của khối kinh tế tư nhân.
Chính là đòn bẩy thúc đẩy cải thiện năng suất lao động.
Chính phủ đã và đang tiến hành cải cách mạnh mẽ, cải thiện cơ chế phân bổ vốn đầu tư.
Cũng như khả năng tiếp cận tín dụng của khu vực doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Bên cạnh cải cách chính sách đất đai, tháo gỡ nút thắt về hạ tiền.
Đồng thời, chú trọng phân bổ, sử dụng hiệu quả nguồn lực, chuyển đổi mạnh mẽ cơ cấu kinh tế.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo, áp dụng khoa học công nghệ nhằm nâng cao năng suất lao động.
Nếu mà chúng ta rà soát là chúng ta thấy rằng năng suất lao động của chúng ta thấp.
Thì chúng ta sẽ rà soát lại các nguyên nhân của nó thôi.
Thì chủ yếu trước nay là chúng ta năng suất lao động được cải thiện chủ yếu mới là ở cái giai đoạn là chuyển dịch cơ cấu thôi.
Thế còn cái phần đầu tư, rồi cái phần do liên kết, rồi cái phần mà tham gia của doanh nghiệp mới thì vẫn còn ít.
Cho nên phải chú trọng những cái yếu tố kia, đặc biệt là yếu tố về liên kết, tham gia vào chuỗi và tham gia vào mạng sản xuất toàn cầu.
Chính phủ yêu cầu các bộ ngành, địa phương triển khai luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa một cách hiệu quả.
Chính là khuyến khích cộng đồng doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa đổi mới, sáng tạo.
Hỗ trợ chuyển dịch cơ cấu từ các hoạt động có giá trị gia tăng thấp sang các hoạt động có giá trị gia tăng cao.
Bằng cách tăng trưởng nguồn vốn con người và tăng chi tiêu cho nghiên cứu và phát triển.
Khuyến khích doanh nghiệp đầu tư cho khoa học và công nghệ là yếu tố quan trọng để nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.